Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an vừa phá chuyên án lớn.
Bắt giữ hai đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Bá Du trú tại thị xã Quế Võ và Đỗ Duy Lợi trú tại thành phố Bắc Ninh.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 14 bánh heroin, 30 viên ma túy tổng hợp và gần 3 kg ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Du và Lợi, cơ quan công an thu giữ thêm 600 viên ma túy tổng hợp, hơn 146 gam ma túy tổng hợp, 240 viên MDMA, hai khẩu súng.
Trước đó thì tại phường Vân Dương, thành phố Bắc Ninh, công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt quả tang Nguyễn Văn Quyến, trú tại thành phố Bắc Ninh.
Về hành vi mua bán trái phép một bánh heroin và hơn 200 gam ma túy tổng hợp.
Với hành vi mua bán tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Hồng Kông.
Thuộc phường Duy Minh, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Ngày 19 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can 10 đối tượng.
Trước đó, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra đột xuất đã phát hiện bắt quả tang 13 thanh niên.
Có hành vi bay lắc tại quán karaoke Hồng Kông.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hai đĩa xứ có chứa ketamin, khám xét khẩn cấp quán karaoke trên.
Lực lượng công an thu giữ 12 viên ma túy MDMA và một số tăng vật liên quan tới vụ án.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Lê Văn Minh.
Lê Văn Minh Cảnh và Võ Văn Phụng, chú tại huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp về tội giết người.
Xảy ra vào tối ngày 22 tháng 10 năm 2022.
Trước đó vào ngày 22 tháng 10, Cảnh và Phụng đang nhậu thì nhớ đến mâu thuẫn với Phạm Văn Thảo.
Xảy ra trước đó nên đã cảnh báo Phụng trở đi tìm Thảo để nói chuyện.
Khi đi, Cảnh đã cầm theo một cái kéo. Sau khi tìm được Thảo, hai bên đã xảy ra cãi vã.
Cảnh đã dùng cây kéo mang theo đâm vào vùng ngực của Thảo khiến Thảo tử vong.
Tại phiên tòa, Cảnh và Phụng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Văn Minh Cảnh 20 năm tù và Võ Văn Phụng 9 năm tù cùng về tội giết người.
Với hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự Nguyễn Thu Hà trú tại đường Bà Triệu, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Vừa bị công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Thu Hà cho khách vay với hình thức là bốc bắt họ và thu lãi theo ngày.
Khi khách vay bắt họ 10 triệu đồng, thực tế khách được cầm về 8 triệu đồng.
Hà thu tiền lãi ngay thời điểm vay là 2 triệu đồng.
Trong vòng 50 ngày khách sẽ phải thanh toán hết tiền vay.
Với thủ đoạn trên, từ đầu năm 2017 đến nay, Nguyễn Thu Hà đã cho nhiều người vay tiền với mức lãi suất.
Là từ 146% một năm đến 182,5% một năm, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan điều tra thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến hành vi trên.
Thưa quý vị, từ những vùng nông thôn địa bàn rộng cho đến các khu vực thành thị.
Dân cư tập trung đông đúc với tình hình an ninh trật tự phức tạp.
Bên cạnh lực lượng công an chính quy.
Thì luôn cần sự hỗ trợ của lực lượng công an xã bán chuyên trách, bảo vệ dân phố, dân phòng.
Họ là những người sinh ra, lớn lên và nắm vững địa bàn ở cơ sở, phong tục tập quán của người dân.
Mặc dù với mức phụ cấp hàng tháng thấp, chế độ chính sách đảm bảo hoạt động hạn chế.
Nhưng lực lượng này thì vẫn đang ngày đêm gắn bó, đồng hành với công an cơ sở.
Bằng tất cả nhiệt huyết và tinh thần trách nhiệm cao, ghi nhận tại tỉnh Trà Vinh.
Mưa hay nắng thì những buổi tuần tra đêm muộn như thế này.
Vẫn được công an xã Long Toàn triển khai.
Ban đêm là thời điểm nhiều đối tượng có thể lợi dụng để trộm và cướp tài sản.
Gây dối trật tự công cộng, ảnh hưởng tới đời sống của bà con.
Hai năm gắn bó với công tác bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Anh Độ cũng đã rất quen với nhiệm vụ này.
Cái nhiệm vụ thì nó hơi cực, nặng nề so với các anh em.
Nhưng mà anh em cũng không phàn nàn, đó là do cái nhiệt huyết của mình.
Cho nên là gắn bó mười mấy năm, 20 năm vẫn là đeo.
Chứ không có bỏ.
Khi được tăng cường về nhận nhiệm vụ tại xã Long Toàn.
Đại úy Huỳnh Vũ Điển đã luôn có sự đồng hành.
Hỗ trợ của các đồng chí công an xã bán chuyên trách.
Những người thông thuộc địa bàn gắn bó với bà con từng thôn từng ấp.
Những tiềm ẩn phức tạp về an ninh trật tự cũng từ đó được nắm bắt.
Phòng ngừa, không để kéo dài phức tạp.
Rất nhiều trong số đó là những đồng chí có hoàn cảnh khó khăn.
Vừa phải vất vả lo kinh tế nuôi sống gia đình.
Ban đêm thì cùng lực lượng công an chính quy thực hiện nhiệm vụ.
Việc khó, việc đột xuất cũng chưa bao giờ nề hà. Chỗ công an xã cũng nhờ chỗ công an viên ấp mà hỗ trợ về những thông tin đó, đó là góp phần mà.
Cho công an xã là nắm được cái tình hình an ninh trật tự để kịp thời giải quyết những vấn đề nóng, không để phát sinh mà tội phạm mà có thể là người gia tăng để kéo dài cái tình hình phức tạp cho địa bàn của mình. Đến người dân như thế này là chúng tôi đã. Cũng kiến nghị với trên là một là phải phụ cấp, hỗ trợ phụ cấp thêm cho lực lượng ở cơ sở.
Còn hai nữa là để cho biết cái trách nhiệm và quyền hạn của mình để thực thi công việc cho nó được tốt hơn.
Đôi khi có một vấn đề vất vả.
Nhưng mà tôi cũng gắng để phối hợp với công an.
Cấp trên để được hoàn thành nhiệm vụ tốt hơn.
Thưa quý vị, nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự chưa bao giờ là dễ dàng.
Đòi hỏi sự nỗ lực cố gắng rất lớn đối với lực lượng công an xã chính quy.
Cũng như các đồng chí công an xã bán chuyên trách, dân phòng, dân phố đang tiếp tục hỗ trợ đồng hành.
Bộ Công an cũng đã chủ động xây dựng dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Để kịp thời tạo cơ sở pháp lý.
Quy định cụ thể nhiệm vụ, bảo đảm điều kiện hoạt động của lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Kết thúc nhiệm vụ được tiếp tục sử dụng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Thể hiện trách nhiệm của nhà nước đối với lực lượng đã được tuyển dụng.
Huấn luyện và cống hiến cho nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự.
Tỉnh Trà Vinh hiện có trên 4.500 đồng chí tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Không chỉ hỗ trợ lực lượng công an chính quy trong thực hiện nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tệ nạn xã hội, bắt giữ xử lý các đối tượng vi phạm pháp luật xảy ra tại địa bàn xã.
Tuyên truyền phổ biến chính sách pháp luật, thực hiện các thủ tục hành chính.
Rất nhiều trong số đó đang phát huy rất tốt vai trò nòng cốt.
Cùng lực lượng công an chính quy đến gần hơn với bà con đồng bào vùng dân tộc Khmer.
Nhiệm vụ nặng nề nhưng các quy định cụ thể về vị trí, chức năng, quan hệ công tác.
Bảo đảm điều kiện hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Vẫn chưa được ban hành thống nhất.
Hiện tại bây giờ là những công an viên này tuy họ có tích cực về cái mặt là tinh thần để hỗ trợ địa phương.
Nhưng mà chưa có cái quy định cụ thể nào về cái hành lang pháp lý.
Cái chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cái chế độ đối với họ như thế nào.
Cho nên theo tôi cái này thì cấp trên cũng như Bộ Công an có cái quy định cụ thể cho họ để họ an tâm.
Đòi hỏi phải có cái cơ sở pháp lý vững chắc để lực lượng này.
An tâm công tác, rồi để có cái cơ sở để lực lượng công an chúng ta là tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Nó là có những cái nguồn lực, huy động những cái nguồn lực để hỗ trợ.
Và kể cả ở trong công tác tuyển dụng, đào tạo, tuyển dụng lại đối với lực lượng này.
Để có một cái chế độ chính sách lâu dài, như vậy thì nó sẽ phù hợp hơn.
Dự thảo luật thực hiện sắp xếp kiện toàn lại các lực lượng chức danh đã được thành lập.
Hoạt động hiện nay bao.
Bảo vệ dân phố, công an xã bán chuyên trách kết thúc nhiệm vụ.
Và các chức danh đội trưởng, đội phó đội dân phòng thành một lực lượng chung.
Các chế độ chính sách đang chi trả cho các lực lượng chức danh này đã được duy trì.
Sẽ tiếp tục được kế thừa để quy định cho lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Bảo đảm không làm tăng chi ngân sách nhà nước.
Qua thực tiễn tình hình ở địa phương là rất là có hiệu quả.
Làm cho chuyển biến tình hình an ninh trật tự nông thôn rất là tốt.
Quản lý địa bàn rất là chặt.
Nhưng mà theo tôi, khi mà luật ban hành thì nó sẽ có một cái hệ thống quản lý thống nhất.
Không làm tăng biên chế, không làm tăng chi ngân sách.
Nhưng mà hiệu quả vẫn cao, vẫn phát huy được cái tình hình quản lý trật tự an ninh ở cơ sở.
Đây là vấn đề hết sức là cần thiết.
Bám sâu, bám sát địa bàn.
Trong hành trình đó của lực lượng công an cơ sở.
Không thể thiếu những cánh tay nối dài là lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Bằng tình cảm, tinh thần và trách nhiệm với nhiệm vụ chung.
Người ít thì 5-6 năm, người nhiều thì cũng đã gắn bó hàng chục năm tại cơ sở.
Quan tâm, tạo điều kiện thuận lợi và hành lang pháp lý.
Để các đồng chí tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở thực hiện nhiệm vụ.
Vừa là trách nhiệm, vừa là sự ghi nhận đối với những công hiến thầm lặng của lực lượng này.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng vụ án chuyến bay giải cứu.
54 bị can bị truy tố về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Bộ Ngoại giao, thành phố Hà Nội và một số tỉnh.
Cáo trạng xác định bị can Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Được xác định đã 37 lần nhận hối lộ với tổng số tiền 21,5 tỷ đồng.
Bị can Vũ Hồng Nam, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Hai lần nhận hối lộ số tiền gần 2 tỷ đồng.
Bị can Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Nhận hối lộ 32 lần với tổng số tiền hơn 25 tỷ đồng.
Bị can Phạm Trung Kiên, cựu thư ký, Thứ trưởng Bộ Y tế.
Nhận hối lộ 253 lần với tổng số hơn 42,6 tỷ đồng.
Bị can Chử Xuân Dũng, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Nhận hối lộ 7 lần với số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Bị can Trần Văn Tân, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Nhận hối lộ 9 lần với số tiền 5 tỷ đồng.
Bị can Nguyễn Quang Linh, cựu trợ lý của Phó Thủ tướng Chính phủ.
Nhận hối lộ 5 lần với số tiền hơn 4,2 tỷ đồng.
Cùng bị truy tố về tội nhận hối lộ là một số đại sứ.
Cán bộ ngoại giao làm việc tại Nhật Bản, Malaysia, Nga, Angola.
Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Cục Cảnh.
Sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an vừa phá chuyên án lớn.
Bắt giữ hai đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Bá Du trú tại thị xã Quế Võ.
Và Đỗ Duy Lợi trú tại thành phố Bắc Ninh.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 14 bánh heroin.
Viên ma túy tổng hợp và gần 3 kg ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Du và Lợi.
Cơ quan công an thu giữ thêm 600 viên ma túy tổng hợp.
Hơn 146 gam ma túy tổng hợp, 240 viên ma túy MDMA, hai khẩu súng.
Trước đó thì tại phường Vân Dương, thành phố Bắc Ninh.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt quả tang Nguyễn Văn Quyến.
Trú tại thành phố Bắc Ninh về hành vi mua bán trái phép.
Một bánh heroin và hơn 200 gram ma túy tổng hợp.
Thưa quý vị, thực tế đã cho thấy thì nơi nào quần chúng tích cực tham gia.
Phòng chống tội phạm thì nơi đó tình hình an ninh trật tự được ổn định.
Khi người dân đồng lòng thì cho dù tội phạm có manh động đến đâu.
Thì cũng sẽ khó thoát. Câu chuyện về những người dân.
Ở ấp Long Thạnh, xã Quới Long, huyện Chợ Gạo của tỉnh Tiền Giang.
Dũng cảm bắt tội phạm ngay sau đây thêm minh chứng cho sức mạnh.
Từ phong trào toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Khi nhắc về câu chuyện cùng hai người dân là anh Dương Văn Hiếu.
Và anh Phạm Thái Thới truy bắt tội phạm.
Anh Phạm Thành Nghĩa vẫn hồ hởi, hào hứng.
Em nghe là bên Bình Nhất họ đi hô cướp.
Thì tụi em mới mở cửa ra xong.
Thì thấy có hai chiếc cano và một chiếc ghe cây.
Thì tụi em mới điện cho mấy anh em mới.
Rình có phải là cướp không?
Vừa điện cho mấy anh công an hỗ trợ phụ.
Thì thật ra thì có hai chiếc cano thì nó cướp gì bên đó thì không biết.
Nhưng mà bắt được thì được một người.
Còn hai tên kia, mấy tên kia bỏ chạy.
Nghe hô cướp như vậy là thôi mình cũng có quyết tâm để bắt cướp.
Để giờ không bắt thì.
Để nó cướp người ta hoài, dân hoang mang đâu có làm ăn gì được.
Chứ mình sợ rồi bao nhiêu người sợ như mình thì thôi.
Chừng nào bắt được thằng trộm cướp này.
Bà con ở xóm cũng mừng được bắt được ăn trộm như vậy rồi.
Ở xóm mình cũng yên ổn làm ăn.
Đối tượng bị bắt là Võ Hồng Phong, quê ở huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Để bắt được đối tượng này.
Còn có sự hỗ trợ tích cực của đồng chí Nguyễn Văn Hồng.
Công an viên bán chuyên trách và hai cán bộ công an xã Quơn Long.
Trước hành động dũng cảm bắt giữ tội phạm.
Ủy ban nhân dân huyện Chợ Gạo đã tặng giấy khen cho 4 người dân và hai đồng chí công an xã.
Đây chính là động lực tạo sức lan tỏa để phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng phát triển.